Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau gần 30 giờ gây án, dùng súng bắn vô cớ hai nữ công nhân đang làm vệ sinh môi trường đêm khuya.
Bị thương tích và tìm cách tẩu thoát khỏi Quảng Ngãi.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ẩn nấp trong rừng.
Với nhiều vết đạn vào chân, chị Lê Thị Minh Khải và chị Võ Thị Lưu.
Là nhân viên công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi đang được các y bác sĩ chữa trị.
Đó là những giây phút kinh hoàng khi hai chị bị hung thủ manh động dùng súng bắn.
Trước tiên là nó đi tới là nó đánh bé kia trước.
Đánh bé kia mà em quét rác em đi trước rồi em gì lại.
Em thấy nó đã quýnh bé đây mới chạy lại.
Em chạy tới gần tới nó thì cái cây súng đó đó.
Ở trong người của nó hay sao á.
Thì em cũng không nhớ nữa, em cũng không biết nữa.
Nó đã bán em rồi.
Sau khi bắn 4 phát vào chân hai chị công nhân này gây thương tích.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 10.
Các đối tượng tìm cách bỏ trốn khỏi tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã vào cuộc truy lùng.
Xuống em vô em nói chuyện có giằng co cái sẵn trước.
Rồi em có sau đó em có bán á.
Có bán chì.
Sau 30 giờ lần theo các dấu vết.
Các trinh sát đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Khi đang trên đường lên Tây Nguyên lẩn trốn.
Các đối tượng là Trần Viết Đông và Nguyễn Đức Nga.
Đều trú tại tỉnh Quảng Nam.
Qua cái vụ án này em thấy là lực lượng công an của mình.
Khám phá nhà rất là nhanh.
Vụ án và đã bắt kịp thời hai cái đối tượng mà rất là nguy hiểm.
Đã gây ra có vụ án cho hai cái nữ công lao công.
Và em thấy là cái lực lượng.
Công an của mình rất là tích cực trong cái vấn đề mà để mà tìm kiếm tội phạm.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khám xét nơi ở của các đối tượng.
Và thu giữ được súng gây án.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm.
Đối với Đặng Đăng Phước sinh năm 1963.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2019 đến tháng 8 năm 2020.
Phước đã đăng tải chia sẻ hơn 200 bài viết.
Có nội dung công kích lãnh đạo cấp cao và chính quyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước.
Bôi nhọ, nói xấu lực lượng công an.
Tham gia các hội nhóm diễn đàn trên mạng xã hội.
Để ủng hộ hoạt động của các nhóm chống đối.
Cũng như tìm cách lôi kéo những đối tượng bất mãn, chống đối.
Tham gia các hoạt động gây phức tạp về an ninh trật tự.
Xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Dù đã nhiều lần được tuyên truyền nhắc nhở.
Nhưng đối tượng không chấp hành.
Xét thấy các cơ quan chức năng đã thực hiện tố tụng đúng quy định.
Hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm 8 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Đặng Đăng Phước.
Chuyên án tín dụng đen với 15 đối tượng liên quan đến hoạt động liên tỉnh.
Có hành vi cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Vừa được công an tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công.
Bắt đối tượng cầm đầu chủ mưu là Đặng Ngọc Đức.
Trú tại Quảng Nhân, Quảng Sương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại ba điểm.
Ở tỉnh Quảng Bình và hai điểm ở tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng.
Ở các tỉnh phía Bắc vào hoạt động tín dụng đen.
Tại các tỉnh miền Trung.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã khai nhận.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Đã cho hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Vay số tiền lên đến 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ một.
Đến 360% một năm.
Đối với các bị hại vay nợ.
Khi chưa kịp trả tiền.
Thì các đối tượng này sẽ nhắn tin khủng bố.
Đe dọa và ném chất bẩn vào nhà các nạn nhân.
Trước đó ngày 3 tháng 10.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã bắt khởi tố đối tượng Dương Văn Tính.
chú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm hai nghìn.
Đến tháng 8 năm hai nghìn.
Đối tượng Dương Văn Tính.
Đã cho nhiều người vay lãi nặng.
trên địa bàn tỉnh với lãi suất từ một trăm linh chín năm
109,5% đến 255,5% một năm.
Cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu.
Đối với 6 người.
Đã vay 435 triệu.
Và thu lợi bất chính gần 43 triệu đồng.
Tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới nghiêm.
Xung quanh có tường bao bọc.
Nhưng vẫn không qua mắt được lực lượng chức năng.
Nhóm đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Đã bị phát hiện bắt quả tang.
Lực lượng trinh sát hình sự mật phục.
Kiểm tra tại khu nhà mồ.
Thuộc ấp Hiếu Minh B, xã Hiếu Nhơn.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện bắt giữ 8 đối tượng.
Nữ, 1 nam.
trú tại tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long.
Và thành phố Cần Thơ.
Đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Bộ lắc tài xỉu, 3 bộ lắc bầu cua.
Một bộ bài tay, 5 điện thoại di động.
Cùng số tiền trên người của các đối tượng.
Là trên 25 triệu đồng.
Thưa quý vị.
Vừa xảy ra một vụ cháy xe container.
Trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Dầu Giây vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay.
Rơ móc lưu thông trên cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Theo hướng từ thành phố đi tỉnh Đồng Nai.
Khi xe vừa qua trạm thu phí.
Long Phước khoảng 200 m.
Trên cầu Long Thành.
Tại km 11+400 bất ngờ đầu xe bốc khói.
Sau đó nam tài xế dừng xe gấp.
Xuống xe kiểm tra.
Thấy lửa bắt đầu bùng phát.
Tài xế tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Lực lượng chữa cháy của trạm thu phí.
Đến làm nhiệm vụ nhưng ngọn lửa đã lan nhanh.
Cột khói bốc cao.
Sau ít phút, đầu xe container bị ngọt lửa.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Thủ Đức đã điều xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, đầu xe container đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Vụ việc khiến giao thông trên tuyến cao tốc.
Bị ùn tắc kéo dài hơn 9 giờ cùng ngày.
Từ thực tế công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với loại hình trung cư.
Nhà ở xã hội, khu nhà ở tập thể.
Có thể thấy rằng là ý thức của một số người dân sinh sống.
Tại đây vẫn chưa cao.
Cùng với sự xuống cấp của công trình.
Khiến cho nguy cơ cháy ngày càng tăng cao.
Do đó, việc kiểm tra và cảnh báo sớm nguy cơ.
Sẽ góp phần chấn chỉnh.
Hạn chế cháy nổ với loại hình này.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Hạ tầng công trình xuống cấp trầm trọng.
Các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Không đảm bảo.
Hệ thống điện chằng chịt.
Người dân tự ý câu dẫn, đấu nối.
Hàng loạt nguy cơ cháy nổ hiện hữu.
Tại các khu nhà ở tập thể cũ.
được xây dựng trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1975.
Tại thành phố Đà Nẵng. Một số nhà tập thể đã hóa giá.
Từng hộ gia đình.
Không có cái vấn đề mà mình kiến nghị.
Cho một đơn vị quản lý cụ thể nào có.
Chỉ trên tinh thần là hướng dẫn cho tất cả các hộ gia đình.
Riêng từng hộ gia đình.
Trang bị phương tiện và thông dụng.
Và một số cái kỹ năng.
Trang bị khẩu trang mặc trùm độc độc.
Để đảm bảo công tác mà thoát nạn hay là có xử lý sự cố.
Phức tạp nhất bây giờ là khu vực để xe.
Thì khi đó thì hộ gia đình như này.
Sẽ thoát theo hướng nào.
Tập huấn kỹ năng và yêu cầu trang bị mặt nạ.
Thang dây để thoát nạn.
Là giải pháp tình thế.
Rất cần thiết đối với các khu nhà tập thể cũ này.
Qua kiểm tra, tổ liên ngành cũng tuyên truyền.
Vận động mở lối thoát nạn thứ hai.
Và cảnh báo sớm nguy cơ để nâng cao ý thức của người dân.
Tiếp tục kiểm tra tại chung cư cao tầng.
Nhà ở xã hội.
Rất nhiều tồn tại phòng cháy chữa cháy.
Do ý thức và thói quen sinh hoạt.
Như tập kích vật dụng chắn lối thoát nạn.
Hành lang chung cư.
Bố trí am thờ dày đặc.
Lối thoát thứ hai bị bịt kín bằng khung sắt.
Hay việc sử dụng điện của người dân.
Ban đêm thì người ta thường thường tận dụng.
Cái quỹ thời gian đêm để sạc những xe.
Tại cái khu vực tầng hầm thì trong quá trình kiểm tra.
Thì cũng có kiến nghị với ban quản lý.
Và nhà trưởng.
Khuyến cáo không nên để người dân sử dụng.
Sạt cấm qua đêm.
Và phải sử dụng cấm xe điện.
Đúng nơi quy định.
Cần có cái quy định cụ thể.
Để chúng ta có những cơ chế xử lý.
Riêng đối với chung cư nhà ở xã hội.
Trong thiết kế là không có cái chỗ để xe ô tô.
Sau thời gian này thì.
Người dân cũng có các phương tiện đó.
Và đậu đỗ ảnh hưởng đến cái lối.
Nếu mà có cháy xảy ra.
Thì xe của lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó tiếp cận với hiện trường.
Khu chung cư nhà ở xã hội cao tầng.
Khu nhà ở tập thể.
Đa phần đã xuống cấp và tồn tại.
Nhiều bất cập liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra, công an các đơn vị địa phương.
Đã đề xuất và yêu cầu đơn vị quản lý.
Có biện pháp khắc phục các thiếu sót.
Công an quận Sơn Trà.
Đã quản lý cái khu chung cư này.
Và đã làm việc với Trung tâm Phát triển nhà.
Để đầu tư các hạng mục.
Thì hiện nay là cái đầu tư.
Của trung tâm.
Đã có phần tiến triển.
Đặc biệt những chung cư 5 tầng.
Thì trung tâm đã tổ chức.
Lắp các thiết bị báo cháy.
Từ căn hộ cho đến khu vực để xe.
Và khắc phục lại.
Các hệ thống bơm chữa cháy.
Các chung cư.
Thì trung tâm đã lắp hệ thống.
Huk khu hẳn lo.
Và lắp lại hệ thống.
Bơm chữa cháy.
Các hệ thống bơm chữa cháy.
Và bơm nổ.
Cháy nổ là điều không mong muốn.
Hơn bao giờ hết.
Ý thức của mỗi người dân.
Vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Chỉ khi nguy cơ cháy được hạn chế.
Thì các tình huống cháy nổ.
Mới được kiềm chế.
Trong phần tiếp theo.
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
96, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 1.
Thị trấn Hồ.
Thị xã Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm.
Trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đình Trường.
Sinh năm 2005.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Xuân Dương.
Xã Kim Lũ.
Huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng.
Sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú.
Tại khu 9.
Xã Trí Tiên.
Huyện Thanh Ba.
Tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần.
Phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.